Những năm trước đây, hoạt động y tế ở cơ sở của tỉnh Lai Châu luôn gặp nhiều khó khăn.
Nhờ sự chú trọng đầu tư cơ sở vật chất, nhân lực và truyền thông mà nay hoạt động y tế ở cơ sở đã có sự khởi sắc.
Người dân đã hiểu và tự giác đến các cơ sở y tế khám chữa bệnh và được hưởng lợi từ các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Xã Hoang Thèn là một xã đặc biệt khó khăn của huyện Phong Thổ với các dân tộc anh em sinh sống.
Đa số là dân tộc ít người, trình độ dân trí không đồng đều nên ảnh hưởng không ít đến công tác khám chữa bệnh cho nhân dân.
Vì vậy cán bộ y tế xã thường xuyên tăng cường xuống các bản để tuyên truyền về một số chương trình mục tiêu y tế quốc gia.
Vì thế mà bà con nhân dân đã hiểu rõ về lợi ích của tiêm chủng và chăm sóc sức khỏe sinh sản.
Đã đưa con đến cơ sở y tế tiêm chủng đúng lịch, hàng năm đạt trên 90.
Với phụ nữ có thai thì đã đến cơ sở y tế khám thai định kỳ.
Các cán bộ y tế xã đã thường xuyên tập huấn, học hỏi kinh nghiệm và nâng cao trình độ chuyên môn.
Đáp ứng yêu cầu khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Truyền thông mà bà con nhân dân đã đến cơ sở y tế để khám chữa bệnh, không như trước kia là cán bộ y tế phải xuống cơ sở để vận động khám chữa bệnh cho bà con. Giờ đây thì bà con đã đến cơ sở y tế để khám chữa bệnh, nâng cao tổng số lần khám bệnh trên người trên năm.
Đến nay trên địa bàn huyện Phong Thổ có 10 trên 18 trạm y tế đạt chuẩn quốc gia về y tế.
Trên 22% trạm y tế có bác sĩ, gần 80% trạm y tế có nữ hộ sinh và y sĩ sản nhi.
Người dân cơ bản đã bỏ được hủ tục về cúng chữa bệnh.
Phụ nữ có thai đã tự đến trạm y tế khám và sinh con.
Tại trạm y tế, người dân đã thực sự được hưởng lợi từ các chương trình mục tiêu quốc gia về y tế.
Trong cái thời gian tới, chúng tôi cũng mong muốn là tỉnh cũng như là trung ương tiếp tục quan tâm.
Để tạo mọi điều kiện đối với các trung tâm bệnh viện tuyến huyện về cái đào tạo nhân lực.
Cái thứ hai nữa là về cơ sở vật chất, trang thiết bị để làm sao đáp ứng được cái nhu cầu khám chữa bệnh trên địa bàn.
Các cái huyện, đặc biệt là các huyện vùng cao biên giới.
Để công tác khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe cho bà con nhân dân.
Các dân tộc thiểu số trên địa bàn huyện Phong Thổ đạt hiệu quả cao.
Rất cần sự quan tâm đầu tư của tỉnh, trung ương cũng như sự phối hợp của các cấp các ngành của huyện.
Trong công tác truyền thông, bảo đảm người dân được hưởng những điều kiện tốt nhất khi đến các cơ sở y tế khám chữa bệnh.